Thế nhưng không hiểu vì lý do gì khiến ông PTM tức giận mà ra tay tàn nhẫn với con tôi như vậy. Mà nếu con tôi có lấy, đáng ra ông PTM phải báo cáo sự việc lên nhà trường, đây lại ra tay với một đứa học sinh như vậy. Thưa quý vị, theo dõi sự việc, không ít người tỏ ra bức xúc với hành động thiếu suy nghĩ của bậc phụ huynh trên để rồi dẫn đến hậu quả đáng tiếc. Cũng có không ít câu hỏi được đặt ra, liệu rằng phụ huynh này sẽ phải đối diện với bản án nào trước pháp luật? Theo luật sư Lê Trung Phát, đoàn luật sư Thành phố Hồ Chí Minh, hành vi vi phạm của người hành hung em K là khá rõ.
Hành vi có tính chất côn đồ bởi cháu bé nạn nhân đã sợ và lùi xe để bỏ chạy.
Nhưng người đàn ông kia vẫn nhảy xuống xe, tấn công tới tấp rất nhiều lần.
Hành động này cho thấy sự hung hãn quá mức khi tương quan về thể trạng, sức lực là quá lớn.
Hành vi này diễn ra trên lòng đường giao thông, tức nơi công cộng, nên cơ quan công an cần sớm vào cuộc để điều tra, xử lý.
Hành vi hành hung người này có yếu tố có thể khởi tố tội gây rối trật tự công cộng theo Điều 318 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi năm 2015.
Khi giám định tỷ lệ tổn thương cơ thể của cháu bé đủ căn cứ về tổn thương cơ thể từ 11% trở lên.
Thì khởi tố tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
theo điều một trăm ba mươi bốn b
34 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi 2017.
Nếu kết quả giám định cho thấy tổn thương cơ thể của cháu K dưới 11%.
Thì áp dụng điểm C khoảng 1 điều 134 Bộ luật hình sự, vẫn xử lý hình sự hành vi hành hung người dã man này được.
Vì nạn nhân là người dưới 16 tuổi, đây là tình tiết định khung.
Hành vi vi phạm nêu trên diễn ra ngoài khu vực trường học.
Nên về nguyên tắc chung là sẽ không gây ảnh hưởng đến việc học của con người vi phạm.
Thế nhưng, hành vi của người cha này.
Có thể mang lại hình ảnh không đẹp trong mắt bạn bè trong trường đối với con mình.
Như vậy sẽ khiến cho con của phụ huynh này bị ảnh hưởng đến tâm lý khi vào trường học tập.
Thưa quý vị, có thể thấy rằng đây là bài học lớn đối với các phụ huynh.
Khi họ có ý định sử dụng vũ lực để can thiệp, giải quyết các mâu thuẫn trong quá trình con cái học tập sinh hoạt.
Với những mâu thuẫn đó, chúng ta nên phản ánh và cùng với nhà trường tìm cách giải quyết.
Hoặc các phụ huynh với nhau cùng ngồi lại giải quyết.
Sử dụng vũ lực để giải quyết không chỉ gây họa cho chính.
Bản thân mình mà còn làm ảnh hưởng lớn đến sức khỏe tâm lý của các cháu học sinh.
Là các nạn nhân trong những tình huống thế này.
Liệu với hành vi xuống tay hành hung nam sinh,
Tài xế ô tô trong vụ việc mới đây xảy ra trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa.
Sẽ phải đối diện với mức án nào trước pháp luật?
Tất cả những tin tức mới nhất của vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi tới quý vị và các bạn.
còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại